Năm nay. Cũng liên quan đến ma túy, chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo.
Trương Thị Kim Thanh, Nguyễn Bảo Long về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Thanh Tuyền về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, cả ba cùng trú tại tp Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, rạng sáng ngày 15 tháng 10 năm 2022, tại khu vực bến phà An Hòa, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra xe ô tô do Long điều khiển chở theo Thanh.
Qua đó phát hiện thu giữ hai bọc ma túy loại methamphetamine, trọng lượng hơn 110 g cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cùng ngày, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thanh tại tp hcm, lực lượng công an kiểm tra phát hiện thu giữ trên người của Tuyền.
Là con gái ruột của Thanh cất giấu hơn 4,3 gram methamphetamine.
Từ tháng 8 đến giữa tháng 10 năm 2022, Long đã 5 lần trở Thanh từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh An Giang bán ma túy cho con nghiện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Thị Kim Thanh tù chung thân.
Nguyễn Bảo Long 20 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy và Nguyễn Thị Thanh Tuyền 3 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Trần Khánh Quang trú tại huyện Đồng Xuân.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên ra quyết định khởi tố.
Trước đó tại một quán cà phê ở phường Xuân Phú, công an thị xã Đồng Xuân phát hiện Quang đang thu tiền lãi từ chủ quán cà phê.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Trần Khánh Quang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai con dao, hai quyển sổ ghi nội dung cho vay, gần 180 tờ giấy mượn tiền.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất từ 180 cho đến 240% một năm.
Và Trần Khánh Quang đã cho 135 người trên địa bàn thị xã Sông Cầu và các địa bàn lân cận vay gần 3,5 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, huyện Bến Cầu, vào ngày hôm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tiếp nhận 256 công dân Việt Nam từ Vương quốc Campuchia trả về.
Ngày 30 tháng 11, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Nội vụ Campuchia đã phong tỏa hai khu nhà ở tỉnh Kandan.
Tạm giữ hơn 250 công dân Việt Nam. Những người này được cho là có hành vi nhập cảnh trái phép.
Lao động trái phép và nghi vấn sử dụng công nghệ cao để hoạt động lừa đảo.
Do đó, phía Campuchia đã tiến hành xử phạt hành chính.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng biên phòng và công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành các thủ tục pháp lý.
Thủ tục hành chính cho 256 công dân nhập cảnh. Đối với những trường hợp không đầy đủ giấy tờ.
Bị lập biên bản nộp phạt hành chính.
Thưa quý vị, xác định công tác quản lý nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có vai trò quan trọng trong phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Chính vì vậy, thời gian qua cùng với việc đấu tranh xử lý, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều cách làm hay.
Sáng tạo trong công tác tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đây là điểm đổi súng lấy quà, một mô hình hay, cách làm sáng tạo và hiệu quả mà công an thị trấn Hồi Xuân.
Huyện Quan Hóa đã áp dụng nhằm nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Với những vật dụng đơn giản trong cuộc sống hàng ngày như mũ bảo hiểm, ấm đun nước hay chai nước mắm.
Lọ dầu ăn, cân đường, nhưng cũng đã nhận được sự hưởng ứng và tích cực tham gia của nhiều người dân.
Trong đó có không ít người đã tự giác mang các loại vũ khí tự chế như cung, nỏ, súng săn ra giao nộp.
Thời ông cha để lại tôi không biết làm nữa cái này. Đấy, nhưng ngày trước là tôi thì đi săn những con thú, con chim, con.
Nói chung là thấy con gì cũng bắn, bị bắn nổ thôi, nhưng bây giờ lại sợ là nó triệt nọc thì chim, sóc, các thứ.
Thì nói chung với lại sợ nó trượt cái mũi tiêm nữa.
Là nó nguy hiểm người, bây giờ là chúng tôi đến nộp.
Cái phần quà thì nhận được thì tôi cũng rất cảm ơn, mà nếu cũng có tôi cũng vui vẻ thôi.
Vì cái này cũng là về pháp luật của nhà nước mà. Trách nhiệm của tôi là pháp luật của nhà nước thì tôi cũng là phải giao nộp thôi.
Cũng như huyện Quan Hóa, Lang Chánh là huyện miền núi biên giới, có đông đồng bào các dân tộc sinh sống.
Nên nhu cầu và thói quen chế tạo sử dụng súng, công cụ nguy hiểm để săn bắn bảo vệ mùa màng của người dân nơi đây khá phổ biến.
Để quản lý.
Và thu hồi số vũ khí này, Công an huyện Lang Chánh đã đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Làm chuyển biến căn bản nhận thức, thói quen của đồng bào các dân tộc trong việc tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi cũng đã phối hợp giao nhiệm vụ cho các ngành đoàn thể tổ chức xuống cơ sở tuyên truyền cho bà con nhân dân trên 5 thôn bản.
Đưa cái nội dung này vào những cái buổi sinh hoạt thôn bản cho bà con nhân dân.
Là ký cam kết không chế tạo những cái khẩu súng tự chế nữa.
Từ cái góc độ tuyên truyền thì bà con đã nhận thức được cái việc giao nộp vũ khí.
Từ đầu năm 2023 đến nay, toàn tỉnh đã thu hồi và vận động người dân tự giác giao nộp gần 250 kg pháo.
Hơn 1.300 khẩu súng các loại, hơn 2.600 viên đạn, gần 3.000 vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ và linh kiện để lắp ráp vũ khí.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tập trung đấu tranh bắt giữ 117 vụ.
Năm đối tượng có hành vi chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Thu giữ 805 kg thuốc nổ, 453 kg tiền chất thuốc nổ, hơn 300 khẩu súng các loại, hơn 600.000 viên đạn, 356 linh kiện để lắp ráp vũ khí.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa là thụ lý rất nhiều các vụ án về vũ khí vật liệu nổ.
Và đây là những cái vụ án mà.
Có những vụ án mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng ta đã thu hồi những số vật chứng là vũ khí vật liệu nổ rất lớn, đặc biệt lớn từ trước đến nay.
Thế thì qua cái công tác phối hợp để chúng ta xử lý và tiêu hủy cái số này thì nó thể hiện cái sự nghiêm minh của pháp luật.
Răn đe đối với lại các loại tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Và nó góp phần rất lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự chung trên địa bàn tỉnh.
Những việc làm thiết thực, hành động quyết liệt.
Trong quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã và đang góp phần quan trọng trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.